Ngay sau khi cơn bão số 5 đi qua, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã ra quyết định hỗ trợ khẩn cấp bước đầu cho người dân bị thiệt hại do bão.
Bao gồm hàng cứu trợ và tiền mặt trị giá hơn 110 triệu đồng.
Trong đó 50 triệu đồng là tiền mặt để hỗ trợ gia đình có nhà sập, hư hỏng, mua lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Hơn 63 triệu đồng là 100 thùng hàng gia đình, bao gồm chăn màn, thùng đựng nước, bộ đồ nấu ăn.
Hàng cứu trợ đã được chuyển từ kho Đà Nẵng vào Bình Định ngay trong ngày hôm nay để kịp thời cấp phát cho người dân.
Trước đó bão số 5 đổ bộ vào đất liền đã gây thiệt hại nặng cho tỉnh Bình Định với 144 căn nhà của người dân bị sập hoàn toàn.
Căn bị tốc mái hư hỏng, 1.900 căn bị ngập nước.